Một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại một hộ gia đình kết hợp kinh doanh các loại ly cốc giấy nhựa trên đường mùng 10 tháng 3.
Thuộc thôn 1 xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Cho đến trưa ngày hôm nay thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ khống chế được vụ cháy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã điều động 8 xe chữa cháy.
Cùng gần 100 cán bộ chiến sĩ phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột tham gia dập lửa.
Do xưởng kinh doanh toàn đồ nhựa và giấy cho nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội.
Để ngăn cháy lan, các cán bộ chiến sĩ đã phải cắt cửa cuốn đục tường để dập lửa.
Toàn bộ mái nhà xưởng bị đổ sập và rất nhiều tài sản trong kho bị thiêu rụi hoàn toàn.
Rất may là vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Hiện lực lượng công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân và thống kê thiệt hại của vụ hỏa hoạn.